Đến tháng 3 năm 2005, Giám đốc Công an tỉnh ký quyết định bổ nhiệm đồng chí giữ chức vụ đội trưởng đội cảnh sát 113 thuộc Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Đến tháng 3 năm 2010, đồng chí Võ Đình Thường được điều động, bổ nhiệm đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó trưởng phòng Phòng Cảnh sát Môi trường.
Đến tháng 6 năm 2015, đồng chí Võ Đình Thường được điều động đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông.
Thực hiện quy trình điều động, bổ nhiệm cán bộ đối với đồng chí Võ Đình Thường đều có nghị quyết của Ban Thường vụ Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai và thực hiện đúng quy trình quy định của Bộ Công an về công tác cán bộ.